Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật biên phòng Việt Nam.
Dự án luật sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 9 tới đây.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết ban hành dự luật nhằm thể chế hóa đầy đủ đường lối.
Chính sách, nghị quyết của Đảng về biên giới quốc gia.
Dự án luật có 6 vấn đề được cho là chưa làm rõ cụ thể liên quan đến tên gọi.
Phạm vi điều chỉnh, tính đồng bộ thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Vì luật biên giới quốc gia cũng có một chương về bảo vệ biên giới tương tự như luật biên phòng.
Các đại biểu cho rằng sự cần thiết ban hành luật đã là rõ ràng.
Tuy nhiên, đối với 6 vấn đề còn chưa được làm rõ thì cơ quan chủ trì soạn thảo cần nghiên cứu thêm để chỉnh lý.
Chú trọng đến nội dung nhiệm vụ, quyền hạn của bộ đội biên phòng.
Tránh trồng chéo với các lực lượng khác như công an, cảnh sát biển.
Bên cạnh đó, dự án luật cũng cần cân nhắc thêm nội dung về chính sách liên quan đến đời sống.
Đất ở, đất sản xuất của chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Vì vậy, cơ quan chủ trì soạn thảo, cơ quan thẩm tra cần ra soát lại dự án luật đang bị chồng chéo lên những luật nào.
Để có những điều chỉnh phù hợp, tạo sự đồng bộ trong hệ thống pháp luật.